Sau khi người dân và báo chí phản ánh hàng chục hecta đất lâm nghiệp bị đào múc, săn gạt trái phép.
Tại tiểu khu 473, xã Lộc Tân, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, ngày 4 tháng 11, UBND huyện Bảo Lâm.
Đã nhanh chóng chỉ đạo các lực lượng chức năng vào cuộc kiểm tra xử lý các sai phạm theo quy định của pháp luật.
Tại hiện trường có một máy múc, một máy ủi và một xe ben đang ngang nhiên hoạt động đào múc săn ủi đất trái phép.
Ngoài ra còn có hai xe ben lẩn tránh bên trong.
Sau khi tiến hành đo vẽ và ghi nhận vụ việc, lực lượng chức năng huyện Bảo Lâm và Ủy ban nhân dân xã Lộc Tân.
Đã làm việc với trực tiếp người đào múc săn gạt diện tích đất lâm nghiệp này.
Đồng thời lập biên bản để phục vụ công tác xác minh xử lý các sai phạm theo quy định.
Được biết, trong nhiều ngày qua, tại tiểu khu 473, hàng chục hecta đất lâm nghiệp.
Trong đó có nhiều diện tích còn cây rừng bị đào xới, xẻ thịt tan hoang.
Nhiều quả đồi rộng khoảng 2 hectare đã bị đào múc san phẳng, nhiều nhánh đường mới được mở nối liền nhau. Có hôi trước không anh?